Tỉnh ủy Quảng Ngãi vừa có quyết định thi hành kỷ luật ông Nguyễn Thanh, Phó Bí thư huyện ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Đối với Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện đảo Lý Sơn vì để xảy ra nhiều sai phạm liên quan đến quản lý đất đai.
Xây dựng, đầu tư công trên địa bàn.
Với trách nhiệm là bí thư huyện ủy Lý Sơn từ tháng 4 năm 2014 đến tháng 11 năm 2015.
Đồng chí Nguyễn Thanh chịu trách nhiệm chính về những sai phạm của Ban Thường vụ Huyện ủy.
Trong việc cho chủ trương triển khai 5 dự án đầu tư nhưng thiếu kiểm tra, xem xét về sự phù hợp với quy hoạch sử dụng đất.
Quy hoạch xây dựng đã được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Việc thống nhất chủ trương gia hạn thời gian thuê đất không đúng quy định, thiếu kiểm tra giám sát.
Đối với Ủy ban nhân dân huyện để xảy ra một số sai phạm trong công tác quản lý đất đai, xây dựng, đầu tư công trên huyện đảo Lý Sơn.
Đồng thời, với trách nhiệm là Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Lý Sơn.
Từ tháng 12 năm 2015 đến tháng 10 năm 2016, đồng chí Nguyễn Thanh đã thiếu kiểm tra.
Để Ủy ban nhân dân xã An Bình, An Hải, An Vĩnh cho thuê đất không đúng quy định.
Không kịp thời chỉ đạo xử lý 31 trường hợp xây dựng không phép, trái phép.
Những vi phạm của Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện đảo Lý Sơn làm ảnh hưởng đến uy tín bản thân và tổ chức Đảng.
Tỉnh ủy Quảng Ngãi quyết định thi hành kỷ luật khiển trách.
Đối với đồng chí Nguyễn Thanh.